Mâu thuẫn trong lúc nhậu, bị cáo Tăng Vũ 28 tuổi trú tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã dùng dao đâm anh rể trọng thương.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã mở phiên tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Tăng Vũ về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 30 tháng 12 năm 2021, Vũ đến phòng trọ của chị gái để uống rượu với anh rể là Đào Quang Tuynh.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, Vũ thấy cháu gái của mình la mắng em và có lời nói không hay với Vũ.
Nên Vũ đã dùng tay đánh cháu mình. Anh Tuynh thấy vậy, dùng tay xô Vũ nên giữa hai người xảy ra cãi nhau.
Lúc này anh Tuynh đi từ trước phòng trọ la lối và nói lớn sự việc cho mọi người nghe.
Vũ bực tức nên vào bếp lấy dao đâm hai nhát vào mạn sườn và bả vai trái của anh Tuynh.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên tổn hại thương tật với tỷ lệ 28.
Tòa nhân dân thành phố đã tuyên phạt Tăng Vũ 8 năm tù giam về tội giết người.